Tối ngày 14 tháng 6 tại quảng trường Hồ Chí Minh, thành phố Vinh, Ủy ban Nhân dân tỉnh Nghệ An đã long trọng tổ chức lễ kỷ niệm 60 năm ngày Bác Hồ về thăm quê lần thứ nhất, 14 tháng 6 năm 1957, 14 tháng 6 năm 2017. Dự lễ có đồng chí Phạm Minh Chính, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, trưởng Ban Tổ chức Trung ương. Nghệ An là quê hương của Chủ tịch Hồ Chí Minh, vị lãnh tụ vĩ đại của dân tộc Việt Nam, anh hùng giải phóng dân tộc, danh nhân văn hóa kiệt xuất. Với quê hương Nghệ An.
dự lễ có đồng chí phạm minh chính ủy viên bộ chính trị bí thư trung ương đảng trưởng ban tổ chức trung ương
ngày bác hồ về thăm quê lần thứ nhất mười bốn tháng sáu năm hai nghìn mười bảy mười bốn tháng sáu năm hai nghìn mười bảy
dự lễ có đồng chí phạm minh chính ủy viên bộ chính trị bí thư trung ương
Và làm theo tư tưởng đạo đức phong cách Hồ Chí Minh, tiếp tục nâng cao chất lượng y tế, giáo dục, bảo tồn.
Gìn giữ và phát triển các di tích lịch sử, văn hóa cũng như các giá trị văn hóa truyền thống của địa phương.
Thực hiện tốt chính sách người có công, xóa đói giảm nghèo nhanh và bền vững.
Thực hiện tốt chính sách dân tộc, chính sách tôn giáo và phát huy sức mạnh của khối đại đoàn kết dân tộc.
Đảm bảo quốc phòng an ninh, trật tự an toàn xã hội, cương quyết đấu tranh có hiệu quả với các loại tội phạm trên địa bàn.
Tạo môi trường ổn định, giữ gìn cuộc sống bình yên hạnh phúc cho nhân dân.
Tại buổi lễ, các đại biểu thưởng thức chương trình nghệ thuật Quê hương vọng mãi lời người với bốn trường đoạn.
Từ làng sen nhớ Bác, theo dấu chân người, quê hương nghĩa nặng tình sâu và Nghệ An làm theo lời Bác.